Kính mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan đến vụ dùng hung khí cướp tiệm vàng tại tỉnh Phú Yên.
Công an tỉnh Phú Yên đang phối hợp với công an huyện Đông Hòa triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Truy tìm thủ phạm dùng bình xịt hơi cay và roi điện tấn công để cướp tài sản có tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng của chủ hiệu vàng Kim Yến Truyền. Vào khoảng 6 giờ 15 phút sáng qua, khi đang
công an tỉnh phú yên đang phối hợp với công an huyện đông hòa triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy tìm thủ phạm dùng bình xịt hơi cay và do điện tấn công để cướp tài sản có tổng trị giá hơn hai tỷ đồng của chủ hiệu vàng kim yến chuyển